Chào ngày mới quý vị, tiếp tục là một ngày nắng nóng, thậm chí ngày hôm nay được dự báo là ngày nắng nóng nhất trong đợt.
Tâm nóng ở vùng núi cao của tỉnh Nghệ An suýt soát 39-40 độ C. Ở những nơi khác thì mức nhiệt phổ biến cũng là từ 35 cho đến 37 độ C.
Vì là nắng đầu mùa, do vậy rất khó tránh khỏi cảm giác là mệt mỏi, uể oải hay là đau đầu.
Mặc dù vậy thì quý vị cũng không nên uống nước quá lạnh để có thể bảo vệ được cổ họng.
Đồng thời nếu như có sử dụng điều hòa thì cũng chỉ nên duy trì ở mức 27, 28 độ C, tránh chênh lệch nhiệt độ quá lớn sẽ không tốt cho sức khỏe.